Với sự phát triển không ngừng của khoa học công nghệ.
Truyền tải điện Gia Lai nói riêng và công ty truyền tải điện 3 nói chung.
Đã không ngừng nỗ lực tập trung nghiên cứu, xây dựng và triển khai nhiều đề án ứng dụng.
Tiến bộ khoa học kỹ thuật vào công tác quản lý vận hành hệ thống lưới truyền tải điện.
Góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất kinh doanh và tăng năng suất lao động.
Thực hiện triển khai nhiệm vụ với chủ đề Chuyển đổi số trong Tổng công ty Truyền tải điện quốc gia.
Truyền tải điện Gia Lai đã nghiên cứu, áp dụng nhiều các giải pháp công nghệ.
Vào quản lý vận hành đường dây. Khi ứng dụng QR code trong kiểm tra thiết bị.
truyền tải điện gia lai đã nghiên cứu áp dụng nhiều các giải pháp công nghệ
và quản lý vận hành đường dây khi ứng dụng qr code trong kiểm tra thiết bị

Quản lý vận hành lưới điện được nhanh hơn, kịp thời hơn và phát hiện sớm các cái nguy cơ và cũng giảm cái nhân lực trong công tác quản lý vận hành, kiểm tra.
Chỉ cần sử dụng thiết bị cầm tay như điện thoại, máy tính bảng có thể kết nối 3G, 4G.
Wifi để thực hiện quét mã.
QR code đã được dán lên các thiết bị cần kiểm tra.
Thực hiện checklist theo đúng thiết bị được xây dựng.
Mã hóa thông qua ứng dụng Google Form và upload hình ảnh, chụp thiết bị tại hiện trường.
Toàn bộ các thông tin về kiểm tra mỗi thiết bị được tự động lưu trữ trên hệ thống thuận tiện.
Trong việc phân loại, quản lý và ra soát, báo cáo thông tin khi cần thiết.
Đơn vị cũng thực hiện các cái ứng dụng các cái camera giám sát các cái vị trí sung yếu ở trên lưới điện.
Các cái vị trí mà có nguy cơ vi phạm khoảng cách an toàn gây sự cố lưới điện. Thì qua đó thì đơn vị cũng đã giám sát và phát hiện kịp thời các cái nguy cơ, khi có thì cảnh báo, cũng như các cái cháy nổ với cái lưới điện thì đơn vị cũng đã phát hiện kịp thời, có cảnh báo đến cán bộ nhân viên.
Dẫn, dây chống sét, dây cáp quang, phụ kiện. Qua đó đã phát hiện và kịp thời xử lý một số vụ việc có khả năng cao ảnh hưởng đến vận hành an toàn của lưới điện truyền tải.
Truyền tải điện Gia Lai sẽ tiếp tục triển khai mạnh mẽ công tác chuyển đổi số và ứng dụng khoa học công nghệ nhằm góp phần hiện đại hóa công tác quản lý vận hành hệ thống truyền tải điện.
Xây dựng và phát triển lưới điện thông minh và đảm bảo vận hành hệ thống truyền tải an toàn, ổn định.
Tin cậy là góp phần nâng cao hiệu quả sản xuất và tăng năng suất lao động.